và tặng quà dành cho một trăm linh cặp đôi đầu tiên lựa chọn đà nẵng để tổ chức đám cưới kỳ nghị trang mật
với nhiều điểm mới hấp dẫn và đa dạng sự chọn lựa dành cho các phân khúc thị trường mục tiêu

sáng hai mươi chín tháng ba huyện ủy hội đồng nhân dân quỹ ban nhân dân
quỹ ban mặt trận thủ quốc việt nam huyện an dương hải phòng

thuộc địa phận xã an hưng huyện an dương
Đền thờ Phạm Thượng Quận thờ ngài thần chủ và cũng là thành hoàng Phạm Đình Trọng.
Ông sinh năm 1714, đời vua Lê Dụ Tông, là một danh thần nổi tiếng, văn võ toàn tài.
Vị đại quan nổi tiếng của đất nước trong triều Hậu Lê thế kỷ 18.
Ông Đỗ Tiến Sĩ làm quan từ chức cấp sự trung, trải thăng đến chức bồi tụng.
Thượng thư bộ binh, hàm thái tử thái bảo, tước hải quận công.
Là người có công dẹp phỉ tàu Ô Quan Lan tại biên giới Việt Trung.
Phá được phong trào khởi nghĩa nông dân Nguyễn Hữu Cầu.
Sau đó ông được cử làm đốc trấn Nghệ An, một trấn hiểm yếu của quốc gia.
Ở đây ông có nhiều chính sách tốt, được sĩ phu dân chúng kính trọng mến mộ.
Đền thờ Phạm Thượng Quận được khởi dựng vào nửa cuối thế kỷ 18.
Sau khi ông Phạm Đình Trọng mất, triều đình đã sắc phong làm phúc thần làng Kinh Giao.
Ngôi đền được tu bổ, tôn tạo, xây dựng lại.
Song vẫn giữ được những nét kiến trúc truyền thống và có giá trị mỹ thuật cao.
Đền có mặt bằng kiến trúc chữ nhị ba gian tiền bái.
Một gian hậu cung và làm theo thức trồng diêm nóc các, mái đao cong, lợp ngói mũi.
Ngoài giá trị về lịch sử, đền thờ Phạm Thượng Quận còn bảo tồn.
Lưu giữ được khá nhiều cổ vật có giá trị về lịch sử mỹ thuật.
Với những giá trị ý nghĩa lịch sử văn hóa tiêu biểu.
Đền thờ Phạm Thượng Quận được Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch cấp bằng xếp hạng di tích quốc gia.
Cũng tại buổi lễ, Ủy ban nhân dân huyện An Dương công bố quyết định thành lập.
Ban Quản lý Di tích lịch sử cấp quốc gia đền thờ Phạm Thượng Quận.
Sáng ngày 30 tháng 3, lễ thượng cờ Tổ quốc tại giải vô địch Marathon quốc gia.
Và cự ly giải báo Tiền Phong lần thứ 65 năm 2024.
Tiền Phong Marathon đã được tổ chức trang trọng tại bãi Môn, Mũi Điện, Phú Yên.
Giải Tiền Phong Marathon năm 2024 diễn ra từ ngày 29 tháng 3 đến ngày 31 tháng 3.
Với rất nhiều hoạt động ý nghĩa như tri ân, tưởng niệm các liệt sĩ hy sinh bảo vệ bến Vũng Rô và tàu không số.
Thăm hỏi trung tâm ăn điều dưỡng tàu ngầm, thăm và tặng quà các đồn biên phòng.
Hải đăng Đại Lãnh, trao cờ Tổ quốc tặng bà con ngư dân và lực lượng kiểm ngư.
Khám chữa bệnh, cấp thuốc miễn phí cho người nghèo.
Đặc biệt, lễ thượng cờ Tổ quốc trong lòng Tổ quốc diễn ra vào sáng 30 tháng 3.
Tại Bãi Môn, Mũi Điện, truyền đi thông điệp về lòng yêu nước.
Ý chí mạnh mẽ về bảo vệ chủ quyền, biển đảo thiêng liêng.
Với chủ đề Tổ quốc trong lòng Tổ quốc, lễ thượng cờ đã vượt lên một nghi lễ bình thường.
Ca ngợi tinh thần yêu nước, thương nòi, ý chí mạnh mẽ về bảo vệ chủ quyền biển đảo quốc gia.
Khát vọng vươn lên cống hiến và dựng xây đất nước.
Đặc biệt trong lòng bái môn mũi điện mang dáng hình Tổ quốc.
Còn có một dáng hình Việt Nam thu nhỏ hơn nữa, được xếp bởi 3.200 đoàn viên.
Thanh niên, học sinh tỉnh Phú Yên với sắc áo cờ đỏ sao vàng.
Phác họa nên hình ảnh Tổ quốc trong lòng Tổ quốc vô cùng ấn tượng.
Đây là lần đầu tiên một sự kiện thể thao lớn có sự đồng hành và tham gia trực tiếp.
Của cán bộ chiến sĩ và nhân dân Việt Nam ở huyện đảo Trường Sa thân yêu.
Năm nay, giải đấu thu hút sự tham gia của gần 12.000 vận động viên trên cả nước.
Trong đó có các thành viên của đội tuyển quốc gia như Nguyễn Thị Oanh, Nguyễn Văn Lai.
Hoàng Nguyên Thanh, Hoàng Thị Ngọc Hoa, Lê Thị Tuyết.
Ngoài tranh tài ở các cự ly cá nhân, vận động viên đội tuyển các tỉnh thành.
Ngành còn thi đấu tính điểm đồng đội, toàn đoàn.
Ngày 29 tháng 3, Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản số 2082 VPCP KGVX.
Truyền đạt ý kiến của Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà.
Về việc gửi hồ sơ Mo Mường và nghệ thuật chèo trình UNESCO.
Cụ thể, xét đề nghị của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Ý kiến thẩm định của Hội đồng Di sản Văn hóa Quốc gia về việc xin phép ký.
Và gửi các hồ sơ quốc gia Mo Mường và nghệ thuật chèo để trình.
Xét ghi danh vào các danh sách di sản văn hóa phi vật thể của UNESCO.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà có ý kiến như sau.
Đồng ý để trình UNESCO xem xét đưa di sản văn hóa phi vật thể Mo Mường.
Hòa Bình, Thanh Hóa, Ninh Bình, Phú Thọ, Sơn La, Hà Nội và Đắk Lắc.
Vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể cần bảo vệ khẩn cấp.
Và di sản văn hóa phi vật thể nghệ thuật trèo Thái Bình, Ninh Bình, Hà Nam, Nam Định.
Hải Dương, Hưng Yên, Bắc Ninh, Vĩnh Phúc, Phú Thọ, Quảng Ninh, Bắc Giang.
Thái Nguyên, Hà Nội và Hải Phòng vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Ủy quyền Bộ trưởng Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch ký các hồ sơ theo quy định.
Ủy ban Quốc gia UNESCO Việt Nam chủ trì phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Làm các thủ tục cần thiết để gửi các hồ sơ di sản tới UNESCO.
Bảo đảm thời gian theo quy định của Công ước về bảo vệ di sản văn hóa phi vật thể năm 2003.
Và pháp luật về di sản văn hóa.
Tối 29 tháng 3 tại thành phố Hà Giang, tỉnh Hà Giang đã tổ chức khai mạc lễ hội văn hóa.
Du lịch và ẩm thực quốc tế lần thứ nhất năm 2024.
Đến dự có lãnh đạo Ban Dân vận Trung ương, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Lãnh đạo Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Giang.
Phát biểu khai mạc lễ hội, đồng chí Nguyễn Văn Sơn, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang nhấn mạnh.
Hà Giang là nơi sinh sống của 19 dân tộc anh em, nơi sự đa dạng về văn hóa dân tộc.
Lại được thiên nhiên yêu đãi về sản vật địa phương.
Người dân nơi đây sáng tạo nên kho tàng văn hóa ẩm thực phong phú.
Hấp dẫn với nhiều món ăn được vinh danh trong chương trình bình chọn ẩm thực tiêu biểu cấp quốc gia.
Như cháo, ấu tẩu, men mén, mật ong bạc hà, chè san tuyết, phở ngô.
Từ lâu, ẩm thực Hà Giang đã trở thành đặc sản.
Quà tặng thu hút sự quan tâm của khách du lịch đến thưởng thức và trải nghiệm.
Lễ hội văn hóa du lịch và ẩm thực quốc tế là sự kiện nhằm nâng tầm thương hiệu.
Đẩy mạnh hợp tác phát triển du lịch giữa các tỉnh, thành phố trong cả nước và quốc gia.
Tăng cường xúc tiến giới thiệu điểm đến du lịch.
Tạo cơ hội cho các doanh nghiệp, tổ chức cá nhân gặp gỡ giao lưu.
Trưng bày giới thiệu các sản phẩm đặc sản ẩm thực địa phương.
Đây cũng là dịp tôn vinh giá trị văn hóa ẩm thực trong phát triển du lịch của mỗi địa phương.
Tiếp tục có những giải pháp hiệu quả để bảo tồn, phát huy giá trị bản sắc văn hóa dân tộc nói chung.
Và ẩm thực nói riêng, góp phần phát triển du lịch xanh và bền vững.
Lễ hội có 65 gian hàng, trong đó có sự tham gia của 22 tỉnh, thành phố trong nước.
Và một số nước trên thế giới như Hàn Quốc, Trung Quốc, Nhật Bản, Thái Lan.
Trong thời gian 3 ngày diễn ra sự kiện, du khách đến với Hà Giang sẽ được tham quan.
Trải nghiệm nhiều hoạt động hấp dẫn, tìm hiểu văn hóa điểm đến du lịch.
Các vùng miền, thưởng thức các món ăn ngon.
Ngày 29 tháng 3, Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch tỉnh Lâm Đồng cho biết.
Tuần lễ vàng du lịch Lâm Đồng năm 2024 với chủ đề.
Lâm Đồng, điểm hẹn của hoa và âm nhạc sẽ có loạt chương trình hấp dẫn để thu hút du khách.
Theo đó, doanh nghiệp kinh doanh du lịch trên địa bàn tỉnh sẽ giới thiệu các sản phẩm mới.
Nhất là trong lĩnh vực thể thao mạo hiểm, du lịch trải nghiệm.
Khám phá văn hóa truyền thống của cộng đồng người thiểu số.
Du lịch kết hợp với xem biểu diễn âm nhạc và tham gia một số tiết mục âm nhạc thể thao.
Mang tính sôi động, đang là xu hướng mới ở địa phương đã được UNESCO công nhận là thành phố âm nhạc.
Trong thời gian diễn ra tuần lễ vàng du lịch năm 2024.
Lâm Đồng sẽ đón đoàn của một số nước như Hàn Quốc, Malaysia, Indonesia.
Đến khảo sát sản phẩm dịch vụ du lịch mới.
Qua đó giới thiệu tiềm năng.
Tổ chức khảo sát một số sản phẩm du lịch đặc trưng của tỉnh.
Hoạt động này nhằm tạo cơ hội để các doanh nghiệp du lịch gặp gỡ kết nối.
Phát triển du lịch.
Ký hợp tác kinh doanh.
Phát triển du lịch.
Từng bước hình thành hệ sinh thái.
Ngành du lịch.
Hahan, đây là ngành du lịch thân thiện với người Hồi giáo.
Trong đó tuân thủ các nguyên tắc và quy định của đạo Hồi.
Bao gồm các dịch vụ như ăn uống, chỗ ở, vận chuyển, giải trí và mua sắm.
Được biết, đây là lần thứ ba tỉnh tổ chức tuần lễ vàng du lịch.
Năm nay, Lâm Đồng dự kiến tổ chức từ ngày 31 tháng 5 đến ngày 6 tháng 6.
Theo lãnh đạo Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Lâm Đồng.
Những năm gần đây, Đà Lạt luôn nằm ở top đầu của nước ta.
Về thu hút du khách vào dịp lễ Tết cuối tuần.
Thưa quý vị, từng góp mặt trong các dự án điện ảnh có doanh thu kỷ lục của anh trai Trấn Thành.
Là hai tác phẩm Nhà bà nữ 475 tỷ đồng và Mai 550 tỷ đồng.
Nữ diễn viên trẻ Huỳnh Uyển Ân cho biết cô muốn bước ra ngoài để tham gia các phim khác.
Qua đó khẳng định được năng lực với khán giả.
Mới đây, Uyển Ân góp mặt trong phim Cái giá của hạnh phúc.
Trong phim, cô đóng vai con gái của Thái Hòa, được giới thiệu là vai diễn nặng đô nhiều tự sự.
Cô đồng ý ngay mà không cần xem qua kịch bản. Khi được mời tham gia dự án.
Cùng các gương mặt tên tuổi, giỏi nghề như nghệ sĩ ưu tú Hữu Châu, Thái Hòa, Quang Minh.
Uyên Ân đã dành trọn thời gian nỗ lực đọc kịch bản, rèn luyện cảm xúc để hóa thân vào vai diễn.
Uyên Ân chia sẻ, cô là một diễn viên nên cho phép nhận tất cả các phim mình yêu thích.
Cô nhìn nhận việc có anh trai nổi tiếng đã giúp mình đến gần hơn với nghề và khán giả.
Đồng thời học hỏi nhiều kinh nghiệm.
Tuy nhiên, Uyển Ân cũng mong được công chúng công nhận là diễn viên có năng lực.
Khi rời khỏi các tác phẩm của người thân.
Nữ diễn viên cho biết thêm, cô chưa bao giờ đặt giới hạn bản thân.
Chỉ đóng phim Trấn Thành mà không được phép tham gia phim các đạo diễn khác.
Cô quan niệm con đường làm nghề sẽ có lúc lên và lúc xuống, không thể nào lên mãi được.
Với dự án mới, cô được khán giả đón nhận thế nào, Uyên Ân đều cảm thấy bình thường.
Cô vui nếu phim đạt doanh thu cao vì đó là thành quả của cả ekip.
Ngược lại, nếu phim không như kỳ vọng, nữ diễn viên sẽ cố gắng hơn trong những dự án sau.
Bên cạnh ngôi sao phòng vé Thái Hòa, phim Cái giá của hạnh phúc.
Có dàn diễn viên như Xuân Lan Uyển Ân, Lâm Thanh Nhã, nghệ sĩ ưu tú Hữu Châu, Trương Thanh Long, Trâm Anh.
Tác phẩm do Nguyễn Ngọc Lâm, ông xã Xuân Lan đạo diễn.
Phim sẽ ra rạp từ ngày 19 tháng 4, có suất chiếu sớm trong cả ngày 18 tháng 4. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.